Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa nâng cảnh báo toàn cầu về nguy cơ đối với chủng mới của virus corona lên mức rất cao.
Cho rằng việc tiếp tục gia tăng số ca nhiễm virus và số quốc gia ghi nhận bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 do SARS-CoV-2 gây ra là mối quan ngại rõ ràng.
Phát biểu tại cuộc họp báo, Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cho biết.
Thế giới giờ đang gia tăng mức độ đánh giá nguy cơ dịch bệnh lây lan và nguy cơ tác động của dịch bệnh COVID hiện ở mức rất cao trong cấp độ toàn cầu.
Dù chưa dùng tới từ đại dịch vào thời điểm này, nhưng WHO nhấn mạnh rằng SARS-CoV-2 có thể được khống chế bằng những biện pháp thích hợp và sự phối hợp của cộng đồng quốc tế.